Sau đây sẽ là bản tin 113 online và đồng hành trong bản tin 113 online sẽ là biên tập viên Thu Trang. Xin mời Thu Trang. Vâng, cảm ơn chị Đinh Hạnh và chị Phương Thảo. Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Thưa quý vị, vào ngày 21 tháng 10, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen Công an tỉnh Bắc Ninh vì đã triệt phá đường dây sử dụng công nghệ cao giả danh bệnh viện uy tín, bác sĩ đang làm việc tại các bệnh viện lớn để bán thuốc giả, lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 7.000 người dân trên.
Nội dung thư khen nêu rõ, lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo, ngày 2 tháng 10 năm 2023, Công an tỉnh Bắc Ninh đấu tranh chuyên án.
Triệt phá đường dây sử dụng công nghệ cao, giả danh bệnh viện uy tín, bác sĩ đang làm việc tại các bệnh viện lớn để bán thuốc giả, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của hơn 7.000 người dân trên cả nước với số tiền hơn 50 tỷ đồng, bắt giữ 16 đối tượng, thu giữ 3.429 hộp sản phẩm thuốc giả, 67 điện thoại di động, 37 máy tính xách tay cùng nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công xuất sắc, thể hiện sự quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao và sự sắc bén về nghiệp vụ của Công an tỉnh Bắc Ninh.
Trong triển khai thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Kết quả điều tra khám phá vụ án đã góp phần bảo vệ sức khỏe tài sản cho người dân, răn đe, phòng ngừa tội phạm có tổ chức, có tính chuyên nghiệp và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận và biểu dương thành tích nêu trên của Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Bắc Ninh khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ của vụ án để xử lý nghiêm các đối tượng, đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Thứ trưởng Lương Tam Quang mong Công an tỉnh Bắc Ninh phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố ba bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với các ông Nguyễn Đình Xứng, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa, ông Cù Đình Hiền, cựu Phó Chánh Văn phòng UBND tỉnh Thanh Hóa.
Ông Bùi Văn Nam, cựu Phó trưởng phòng Kinh tế Tài chính thuộc Văn phòng UBND tỉnh Thanh Hóa về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều tra ban đầu, sai phạm của ba bị can nêu trên diễn ra trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phê duyệt tiền sử dụng đất nộp ngân sách nhà nước của công ty cổ phần Sông Mã.
Tại dự án Hạc Thành Tower, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 55 tỷ đồng.
Liên quan đến dự án Hạc Thành Tower, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Mạnh Sơn.
Cựu chủ tịch hội đồng quản trị, ông Đinh Xuân Hướng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên sông Mã.
Lúc bị khởi tố, ông Hướng là bí thư huyện ủy Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa, về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Một vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La phát hiện và bắt giữ.
Vụ vận chuyển bị phát hiện vào lúc 15 h ngày 20 tháng 10 tại khu vực bản Nậm Mằn, xã Hủy 1, huyện Sông Mã.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Bắc chủ trì phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương và công an tỉnh Sơn La, công an huyện Sông Mã kiểm tra hành chính đối tượng Giàng A Dua trú tại xã Hủy 1 huyện Sông Mã.
Trong bao tải đối tượng mang theo, lực lượng chức năng phát hiện có 12 viên nén trụ hình tròn.
Bước đầu đối tượng Giàng A Dua khai nhận đó là ma túy tổng hợp. Vụ việc vẫn đang được các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an quận 3 tp Hồ Chí Minh vừa bắt khẩn cấp Phạm Minh Hoàng 36 tuổi, Lê Việt Anh 36 tuổi, Vũ Minh Hiếu 25 tuổi, Trần Võ Khương An 36 tuổi đều trú tại tp Hồ Chí Minh về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 10, công an phường nhận được trình báo của một người phụ nữ về việc căn nhà của gia đình.
Bị tạt sơn và chất bẩn. Được biết em gái của bà này có mượn 7 triệu đồng của một người bên ngoài, mỗi ngày trả 350.000 đồng.
Tuy nhiên, em bà đóng được 5 ngày thì mất khả năng chi trả và dẫn tới bị các đối tượng tạt sơn chất bẩn.
Qua truy xét, lực lượng công an xác định băng nhóm gây án do Hoàng cầm đầu nên bắt giữ.
Hoàng khai nhận hoạt động cho vay từ năm 2021 đến nay, Hoàng bỏ ra khoảng 100 triệu đồng cho khách ở nhiều quận như quận 8, quận 6 vay tiền.
Hoàng in tờ rơi cho người phát ở nhiều nơi và khách có nhu cầu thì sẽ liên hệ tới Hoàng để được tư vấn.
Sau đó Hoàng cho đàn em tới tận nơi để xác minh lai lịch của khách vay. Nếu khách đủ yêu cầu, nhân viên sẽ báo cho Hoàng.
Trong quá trình đấu tranh điều tra, cơ quan công an đã thu giữ 32 kg cát, 5 thùng sơn loại 3 lít, một thùng đã sử dụng.
Một bình mắm tôm 5 lít, một laptop và 8 điện thoại di động cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Công an quận 3 đã yêu cầu ai từng là nạn nhân của nhóm đối tượng Hoàng thì nhanh chóng đến đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 3, số 243 Cách mạng tháng 8, phường 4, quận 3, tp hcm để cung cấp thông tin.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra và làm rõ bắt giữ một đối tượng lừa vay tiền kinh doanh.
Rồi chiếm đoạt trên 30 tỷ đồng của nhiều bị hại ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đối tượng là Hồ Văn Kiều, 32 tuổi, trú tại xã Crong Búc, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Theo điều tra ban đầu, năm 2000.
Kiều bắt đầu hoạt động mua bán xe ô tô cũ với quy mô nhỏ trên địa bàn huyện Eka.
Năm 2021, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, Kiều làm ăn thua lỗ và phải vay mượn tiền của nhiều người để đầu tư kinh doanh.
Đến tháng 7 năm 2022, Kiều tiếp tục thua lỗ và phải vay mượn khoảng hơn 7 tỷ đồng.
Đầu năm 2023, Kiều xác định mất khả năng trả nợ nhưng vẫn tiếp tục vay mượn, nhận tiền mua xe, tiền góp vốn làm ăn của nhiều người.
sau khi có tiền kiều bắt đầu mua bán xe ô tô cũ với quy mô nhỏ trên địa bàn huyện eak
Kiều sử dụng một phần để duy trì việc làm ăn, phần còn lại dùng để trả lãi suất cho số tiền còn nợ.
Đến ngày 21 tháng 9, Kiều mất khả năng trả nợ nên đã bỏ trốn đến thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa và cắt đứt liên lạc với những người cho vay.
Qua bắt đầu 2023 thì vấn đề vay mượn và vốn liếng bắt đầu không còn.
Thì lúc đó xác định là tuyên bố là phá sản.
Nhưng vào thời điểm đó thì do là mất đi cái số vốn ban đầu.
Cho nên cảm thấy nó hụt hẫng và nó tiếc những cái công sức mình bỏ ra.
Cho nên là cố gắng vay mượn thêm để có hy vọng là vực dậy để làm lại từ ban đầu.
Tới tháng 5, tháng 6 của 2023 thì bắt đầu nợ ngày càng nhiều lên.
Lại sinh lãi, cho nên là bắt đầu mất khả năng chi trả và xoay vòng.
Sau khi mà đã mất khả năng trả nợ thì đối tượng vẫn không có thông báo cho những cái người mà đã vay tiền biết.
Mà tiếp tục là đưa ra thông tin vay mượn tiền để làm ăn, đầu tư về cái việc mua bán xe ô tô.
Sau đó thì đối tượng là có sử dụng hình ảnh của một số salon ô tô khác để đăng bài trên trang cá nhân.
Hoặc gửi cho một số cái người để người ta tin tưởng vay tiền.
Đến thời gian mà gần cuối trước khi bỏ đi thì đối tượng cũng có cái hành vi là thuê một số xe ô tô tự lái của người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Trên thực tế thì cái số tiền mà đối tượng mà vay mượn của nhiều người.
Đối tượng sử dụng để trả lại cho chính những cái người đó và chỉ có sử dụng một phần nhỏ để duy trì cái hoạt động mua bán xe ô tô để cho những cái người khác tin tưởng.
Đến nay, Kiều khai nhận đã đưa ra thông tin gian dối, lừa vay mượn tiền của nhiều bị hại ở thành phố Hà Nội và tỉnh Đắk Lắk với số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của Kiều, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu tăng vật có liên quan.
chuyên án truyền thông tin của kiều khai nhận được thông tin gian dối lừa vay mượn tiền của nhiều bị hại ở thành phố hà nội và tỉnh đắk lắc

sau mười năm lần trốn đối tượng tô quang huy sáu mươi chín tuổi trú tại phường phạm ngũ lão quận một thành phố hồ chí minh đã bị bắt
Theo hồ sơ vụ án, Tô Quang Huy cùng đồng phạm đã giả danh dưới nhiều vỏ bọc để chạy dự án khai thác vàng tại huyện Ngân Sơn vào năm 2012.
Huy cùng nhóm đối tượng đã lừa đảo nhiều bị hại với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Sau khi bị phát hiện, nhằm trốn tránh việc truy xét của cơ quan điều tra, Huy bỏ trốn khỏi địa phương.
Đầu tháng 10 năm 2023, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Long An tổ chức xác minh và truy bắt được đối tượng Huy tại phường 6 thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Ngay sau khi bị bắt, đối tượng Huy đã được di lý về công an tỉnh Bắc Kạn để phục vụ cho công tác điều tra về hành vi lừa đảo.